Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Tư pháp Cuba, Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN và Đoàn Ủy ban Kinh tế Nhật Việt.
Bộ trưởng Tư pháp Cuba Omar Martinez bày tỏ vinh dự lần đầu tiên được thăm Việt Nam.
Nêu rõ nhân dân hai nước rất gắn bó với nhau.
Bộ Tư pháp Cuba cam kết thực hiện nghiêm chỉnh thỏa thuận giữa hai bộ vừa mới ký.
Việt Nam kiên định đường lối ủng hộ nhân dân Cuba anh em tại các diễn đàn quốc tế.
Nhất là tại Liên Hợp Quốc.
Việt Nam chủ trương tiếp tục đẩy mạnh hợp tác với Cuba, thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước.
Tiếp đoàn Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ do ông Kay William.
Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN.
Kiêm giám đốc điều hành tập đoàn Underwater Laboratories làm trưởng đoàn.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Việt Nam luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu.
Có tầm chiến lược trong nhiều lĩnh vực.
Quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua.
Tiếp tục phát triển thực chất và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi tiếp đoàn Ủy ban Kinh tế Nhật Việt của Liên đoàn các tổ chức kinh tế Nhật Bản.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Các thành viên của đoàn Ủy ban Kinh tế Nhật Việt.
Có vai trò quan trọng trong phát triển quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Đồng Chủ tịch Ủy ban Kinh tế Nhật Việt Ichikawa Hideo cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Chúc mừng Việt Nam gặt hái nhiều thành công tại SEA Games 30.
Đặc biệt là hai đội tuyển bóng đá nam và nữ giành huy chương vàng.